chùa đây được làm theo một hệ thống kiến trúc đặc biệt
theo hệ thống kiến trúc lâu đài cung điện thời lý thế kỷ mười một
và nói về ngôi chùa này giữ được nét văn hóa cổ
tức là cổ truyền cho đến sau này

vậy thì điểm đầu tiên mà mình sẽ tham quan trong cái kiến trúc hình gọi là lâu đài kép kín này sẽ là điểm nào hả chị
Sẽ bắt đầu từ sự tích của Chùa Thượng.
Nơi đó là có lưu tích về pho tượng người của sư tổ chùa, là khai lập ra ngôi chùa này đầu tiên.
Nói về kiến trúc ngôi chùa xây theo hình chữ tam nên có 3 cấp.
Thì đây là cấp thượng, cấp trung, cấp hạ chúng ta sẽ phải đi liền kề bên dưới.
Vì sao gọi là chùa Thầy, làng Thầy và núi Thầy?
Thì nơi đây chính là thờ Thánh Tăng Ngài, tức là Từ Đạo Hạnh, Ngài Từ Đạo Hạnh.
Ngài là thầy chùa, thầy lang hái lá bốc thuốc chữa bệnh cứu người.
Dạy các trò chơi dân gian văn hóa như đá, cầu, đấu vật và múa rối nước.
Dân thôn Mến Mộ gọi ngài bằng một từ thân mật là thầy.
Rồi truyền bá về làng thầy, chùa thầy và núi thầy.
Ngôi Đại Hùng Bảo Điện này xây dựng theo hệ thống kiến trúc đặc biệt.
Làm từ 36 khớp mộng chính, không có đinh sắt, chồng đấu các xà hoành lên nhau.
Và chịu sức nặng nhiều tấn gỗ và ngói đè lên ở bên trên.
Ngoài 36 khớp mộng tạo lên một ngôi chùa đồ sộ như vậy.
Du khách còn tham quan được hai cây cột gỗ Ngọc Am và Trò Vầy hiện nay là phía bên trong.
là còn lưu lại từ thế kỷ mười một
Em được biết rằng là trong chùa Thượng thì còn có một câu chuyện liên quan đến pho tượng của thiền sư Từ Đạo Hạnh ấy.
Vậy cụ thể câu chuyện đấy về pho tượng đấy thì như thế nào hả chị?
Cuối thế kỷ 11 sang đầu thế kỷ 12 thì có dòng họ Lý về đây cầu tự.
Sư tổ đã nhận lời cầu con cho dòng họ Lý.
Ngài đi vào một cái động nhỏ trên núi, ngồi thiền và sau bách nhật 100 ngày tu luyện và đắc đạo.
Không ăn không uống, xác khô từ trong khô ra có mùi hương thơm.
Dân thôn đã luyện thành pho tượng thờ trong cung cấm.
Còn linh hồn của sư tổ thì thoát khỏi xác rồi, đi đầu thai vào bà Sùng Hiền Hầu rồi sinh ra thái tử.
Gọi là Thái tử Dương Hoán.
Chính là vị vua thứ năm trong 8 vị vua.
Thời Lý của Việt Nam.
Tượng của ngài là còn nguyên về xương cốt cử động chân tay được.
Cử động chân tay được thì có một khái niệm liên đới, đó là ngài là sư tổ chùa này, cũng là người sáng lập ra nghề truyền thống rối nước của đất nước ta.
Sau khi ngài viên tịch, tượng xác đã được làm theo hệ thống cử động chân tay được theo cái án lò xo máy.
Sau khi mà chúng ta từ chùa Thượng để xuống chùa Trung liền kề, thì đây là chùa Trung được kết nối giữa hệ thống lâu đài cung điện thời Lý chị Oanh vừa nói.
Và ba cấp thượng trung hạ thì nét đặc sắc của chùa Trung là thờ Tam Bảo Phật.
Và em được biết rằng là hai bức tượng hộ pháp ở đây cũng rất là đặc biệt chị ạ.
Các pho tượng này được trên dưới 300 năm lịch sử.
Thì tượng được làm theo hệ thống kiến trúc, tức là chiều cao là 4 mét, nặng ấy, cả hai pho này tổng hợp là 3 tấn.
Và làm bằng.
Đất sét với giấy bản quện cùng với một loại keo nấu từ cây mật mía.
Trong tổng thể kiến trúc chùa Thầy, hai dãy nhà chùa Hạ và chùa Trung được kết nối với nhau bởi một nhà cầu thành một không gian thống nhất liên hoàn.
Có mặt bằng chữ công làm nơi thờ Phật.

Mọi kết cấu vì kèo, hàng cột cùng nghệ thuật chạm khắc của ba dãy nhà này đều ăn nhập với nhau nhằm thể hiện rõ ràng không gian để truyền tải ý tưởng vừa thiêng liêng lại gần gũi, từ bi của Phật giáo.
Các mái tòa tiền đường lợp ngói mũi hài kiểu tàu đao lá mái, tỏa ra bốn phía với bốn đầu đao cong vươn lên trời, tạo nên sự bề thế.
Đường bên đây là vào đền thờ Tam Phủ.
Đền thờ Tam Phủ nằm trên một hòn đảo nhỏ và nằm trong hệ thống các công trình do Trạng Bùng Phùng Khắc Khoan cung tiến vào thế kỷ 17.
Đền thờ thần trời, thần đất và thần nước.
Theo cầu Nguyệt Tiên, ở bên phải chùa có đường lên núi dẫn lên chùa Cao, chùa Long Đậu, hang Cắc Cớ, bàn cờ tiên, chợ trời.
Cùng với di tích quốc gia đặc biệt Chùa Thầy thì Quốc Oai còn được biết đến với một ngôi đình hết sức nổi tiếng, và ngôi đình này còn được mệnh danh là xứ Đoài đệ nhất đình.
Và ngay bây giờ thì chúng ta hãy cùng tham quan ngôi đình này nhé.
Ngôi đình mà tôi nhắc đến ở đây chính là đình So, nằm ở xã Cộng Hòa.
Có giá trị mỹ thuật và mang tính kỹ thuật cao. Các mảng chạm khắc ở đình So tập trung chủ yếu ở nghi môn, gian giữa tòa đại đình và ống muống.
Trong đại đình thì đề tài trang trí được thể hiện bao quát là hình ảnh tứ linh, mà chủ yếu là hình tượng rồng được thể hiện tất cả các bức cuốn, y môn, đầu dư, xà nách và các kẻ trong gian lòng thuyền.
Trải qua nhiều giai đoạn lịch sử cùng các đợt trùng tu nên các mảng trang trí.